Đội cảnh sát hình sự công an thành phố Thủ Đức cho biết tạm giữ hình sự đối tượng Nguyễn Khắc Huy.
Sinh năm 1980, ngụ tại quận 6, tp hcm về hành vi cướp giật tài sản.
Và thủ đoạn của đối tượng này là đến các tiệm vàng vắng người và giả làm người mua hàng rồi giật vàng bỏ chạy.
Trước đó vào ngày 4 tháng 5, đội cảnh sát hình sự công an quận Thủ Đức nhận được đơn trình báo.
Của chủ tiệm vàng Kim Vinh, địa chỉ số 27 đường 7 khu phố 3, phường Phước Bình.
tp Thủ Đức, tp hcm về việc có đối tượng giả làm người mua vàng.
Sau đó, thừa lúc nhân viên tiệm vàng sơ hở đã giật hai sợi dây chuyền vàng trị giá hơn 200 triệu đồng bỏ chạy.
Tiếp nhận thông tin, công an quận Thủ Đức đã nhanh chóng xác lập chuyên án, tập trung xác minh điều tra.
Quá trình truy xét ngày 10 tháng 5, công an đã mời đối tượng Nguyễn Khắc Huy, sinh năm 1980.
ngụ quận 6 tp hcm, tạm trú tại phường Phú Hữu, tp Thủ Đức về làm việc.
Tại đây, Huy khai nhận hành vi cướp tiệm vàng Kim Vinh và thêm hai vụ khác với thủ đoạn tương tự.
Để làm rõ vụ việc, trưa ngày 11 tháng 5, công an đã đưa Huy thực nghiệm hiện trường tại tiệm vàng Kim Vinh.
Hiện tại vụ việc đang được mở rộng điều tra, Công an tp Thủ Đức cũng kêu gọi các nạn nhân của đối tượng Huy.
Xin mời đến đội hình sự công an tp Thủ Đức để cung cấp tài liệu, phối hợp điều tra vụ.